Tàu Cảnh sát biển của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1 vừa cứu nạn thành công một tàu cá gặp sự cố trên vùng biển Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng.
Cụ thể, tàu cá mang số hiệu NA 94584 TS gồm 10 thuyền viên do ông Phan Văn Tha, 44 tuổi, quê ở xã Quỳnh Phương, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An làm thuyền trưởng.
Khi đang đánh bắt hải sản trên khu vực cách Tây Bắc đảo Bạch Long Vĩ 30 hải lý thì bị sự cố vỡ hộp số vào ngày 26 tháng 5.
Các thuyền viên đã để tàu thả trôi trên biển và tìm cách sửa chữa. Sau 2 ngày không thể khắc phục nên đã phát tín hiệu cầu cứu.
Nhận được tin báo, tàu Cảnh sát biển 2005 thuộc Hải đội 102, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1 đã lai kéo tàu bị nạn về Âu Cảng đảo Bạch Long Vĩ an toàn.